Băng hoại đạo đức trầm trọng này một cách căn cơ, bài bản. Ở góc độ khác, đại biểu Lê Thị Ngọc Linh, đoàn Bạc Liêu cho biết, mạng xã hội ra đời đã và đang ảnh hưởng rất lớn đến tư tưởng, hành vi của các tầng lớp xã hội, trong đó có lực lượng trẻ.
Nhất là thời gian qua, hàng loạt các vi phạm vẫn xuất hiện trên các trang mạng xã hội.
Có những thông tin dụ dỗ, lôi kéo mang tính chất kích động, bạo lực, chia rẽ đoàn kết dân tộc, vân vân.
Hay các phim ảnh kích động, đồi trụy lại lan truyền rộng rãi trên các trang mạng xã hội.
Tình trạng vi phạm hoặc vi phạm pháp luật nghiêm trọng liên quan đến việc sử dụng các trang mạng.
Nhằm đăng tải các thông tin sai sự thật, làm ảnh hưởng đến Đảng, nhà nước, các tổ chức, cá nhân.
Điển hình như tài khoản Facebook Nguyễn Phương Hằng, thành phố Hồ Chí Minh, hay tài khoản Facebook của Đặng Như Quỳnh, thành phố Hà Nội.
Vừa qua đã bị cơ quan chức năng mời làm việc và xử phạt.
Hay một số tổ chức cá nhân lợi dụng mạng xã hội dùng để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản, buôn bán hàng giả, hàng cấm.
Thậm chí có những trường hợp xuất phát từ mâu thuẫn, thách đố trên mạng xã hội.
Dẫn đến hẹn nhau giải quyết ngoài đời thực.
Trước tình trạng trên, đại biểu đề nghị tiếp tục nâng cao hiệu quả phối hợp quản lý nhà nước đối với mạng xã hội.
Nhất là thực hiện có hiệu quả luật an toàn thông tin mạng và luật an ninh mạng.
Bên cạnh đó, cần hoàn thiện các cơ chế chính sách đối với mạng xã hội.
Làm sao để kẻ xấu không có cơ hội thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật trên mạng xã hội.
Cũng trong phiên làm việc sáng nay, một số bộ trưởng trưởng ngành đã giải trình trước Quốc hội.
Về các vấn đề đại biểu quan tâm có liên quan đến lĩnh vực quản lý của bộ, ngành mình.
Nhằm duy trì củng cố mối quan hệ tốt đẹp giữa Bộ Công an và đại biểu Quốc hội là chức sắc tôn giáo người dân tộc thiểu số.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, vào chiều qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Đã tổ chức gặp mặt các đại biểu Quốc hội khóa 15 là chức sắc tôn giáo người dân tộc thiểu số.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Dự buổi gặp mặt có đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Về phía Bộ Công an còn có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định, trong kết quả công tác bảo đảm an ninh trên lĩnh vực tôn giáo dân tộc.
Kết quả công tác tranh thủ vận động, phát huy vai trò của chức sắc, người có uy tín trong tôn giáo, dân tộc thiểu số.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, có đóng góp rất lớn của các vị đại biểu Quốc hội là chức sắc, tín đồ các tôn giáo.
Người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Những năm qua, các chức sắc, chức việc, người có uy tín trong tôn giáo, dân tộc thiểu số đã giúp đỡ, cung cấp cho lực lượng công an hàng nghìn tin có giá trị liên quan đến an ninh trật tự.
Tham gia phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong vùng tôn giáo, vùng dân tộc thiểu số, nhất là tại các địa bàn chiến lược Tây Bắc, Tây Nguyên, Tây Nam Bộ.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nêu rõ, Đảng, Nhà nước và lực lượng công an luôn tin tưởng và mong muốn trong nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15.
Với trí tuệ và tinh thần đoàn kết, gắn bó đồng hành cùng dân tộc, các vị đại biểu Quốc hội là chức sắc tôn giáo, người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Sẽ tiếp tục là cầu nối quan trọng đưa những chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước đến với bà con, nhất là đồng bào các dân tộc thiểu số.
Đồng bào có đạo ở vùng sâu, vùng xa, vùng còn nhiều khó khăn, tiếp tục dành sự quan tâm ủng hộ, tham gia công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Nhất là trong xây dựng nền an ninh nhân dân trên cơ sở thế trận lòng dân vững chắc, thúc đẩy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên các địa bàn, lĩnh vực.
Huy động sự tham gia tích cực của đồng bào có đạo, đồng bào dân tộc thiểu số tham gia công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Tạo điều kiện cho các tôn giáo hoạt động sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo ổn định, lành mạnh, đảm bảo môi trường an ninh an toàn, trật tự kỷ cương.
Tạo không gian thuận lợi nhất cho phát triển các dân tộc thiểu số, các tín ngưỡng tôn giáo.
tạo không gian thuận lợi nhất cho phát triển các dân tộc thiểu số các tín ngưỡng tôn giáo ổn định
tạo không gian thuận lợi nhất cho phát triển các dân tộc thiểu số các tín ngưỡng tôn giáo ổn định
Phục vụ phát triển đất nước đến năm 2030 và Đại tá Tiến sĩ Nguyễn Hữu Hùng, Phó trưởng Ban Cơ yếu Chính phủ, quán triệt nghị quyết số 56 của Bộ Chính trị về chiến lược phát triển ngành cơ yếu Việt Nam đến năm 2030 và định hướng đến năm 2045.
Ngay sau hội nghị này, công an các đơn vị địa phương tiếp tục đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Đồng thời cảnh báo các phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng thù địch cũng như hoạt động của các loại tội phạm để nhân dân phòng tránh.
Sáng nay, chủ trì và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết chỉ thị số 02 của Chính phủ về tăng cường công tác khoa học hình sự giai đoạn 2012-2022 trong Công an Nhân dân.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đặc biệt nhấn mạnh việc nâng cao nhận thức về vị trí, vai trò của công tác kỹ thuật hình sự và pháp y công an nhân dân.
Hoàn thiện các quy định về tổ chức bộ máy, hoạt động của lực lượng kỹ thuật hình sự đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra, tăng cường nhân lực, hiện đại hóa cơ sở vật chất, trang thiết bị cho công tác kỹ thuật hình sự và pháp y công an nhân dân đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.
Từ năm 2012 đến nay, thực hiện chỉ thị số 02 của Chính phủ, các chỉ thị của Bộ Công an, công tác khoa học hình sự của lực lượng công an nhân dân nói chung, trực tiếp là lực lượng kỹ thuật hình sự đã phát triển trưởng thành trên nhiều phương diện, hoàn thiện về mô hình tổ chức cán bộ, hình thành hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật tương đối đầy đủ, cơ sở vật chất và trang thiết bị cơ bản đáp ứng yêu cầu công tác, công tác chuyên môn ngày càng được nâng cao, đáp ứng yêu cầu của cơ quan tố tụng và các cơ quan khác trong và ngoài ngành công an.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị thời gian tới, các đơn vị cần phổ biến, tuyên truyền và hoàn thiện các quy định triển khai thực hiện có hiệu quả các nội dung then chốt của chỉ thị số 07 của Bộ trưởng Bộ Công an về tăng cường hiện đại hóa công tác kỹ thuật hình sự và pháp y công an nhân dân trong tình hình mới.

Dự hội nghị có đại diện các cục nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an 9 tỉnh có đường biên giới. Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chúc mừng, biểu dương và ghi nhận những kết quả nổi bật của Công an tỉnh Nghệ An trong quá trình thực hiện đề án.
Nổi bật là công an tỉnh đã triển khai nhiều giải pháp hay, sáng tạo, hiệu quả trong công tác làm sạch ma túy tại địa bàn 26 trên 27 xã biên giới, phù hợp với tình hình thực tiễn tại địa bàn.
Điển hình như việc điều động 27 cán bộ có kinh nghiệm trong phòng chống ma túy tăng cường cho các xã biên giới trong thời hạn một năm.
Quá trình thực hiện đã huy động trên 500 lượt cán bộ chiến sĩ, tăng cường theo các kế hoạch, phương án nghiệp vụ, phân công 12 công an các đơn vị địa phương kết nghĩa với 12 ủy ban nhân dân huyện biên giới khó khăn để hỗ trợ thực hiện đề án.
Thứ trưởng cũng biểu dương Công an tỉnh Nghệ An chỉ trong 6 tháng triển khai đề án.
Công an các đơn vị địa phương đã phát hiện bắt 83 vụ, 96 đối tượng phạm tội về ma túy, thu gần 15 kg ma túy các loại.
Đây là kết quả rất nổi bật và đáng ghi nhận, góp phần làm sạch địa bàn, từ đó mang lại bình yên trong từng bản làng biên giới.
Thời gian tới, Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Nghệ An tiếp tục nghiên cứu, quan tâm chỉ đạo sâu sát, quyết liệt các giải pháp giữ sạch đối với những xã đã đạt tiêu chí xã biên giới sạch ma túy, bảo đảm hiệu quả bền vững của đề án.
Dịp này, ban tổ chức đã trao tặng bằng khen của Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh cho các tập thể cá nhân đạt nhiều thành tích trong quá trình triển khai thực hiện đề án.
Tại Tây Ninh ngày hôm nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Tây Ninh về công tác đảm bảo an ninh trật tự và công tác tài chính hậu cần kỹ thuật.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả mà Công an tỉnh Tây.
Ninh đã đạt được về công tác bảo đảm an ninh trật tự, công tác tài chính, hậu cần kỹ thuật trong suốt thời gian qua.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Công an tỉnh Tây Ninh cần tiếp tục chủ động nắm tình hình, tham mưu cho tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị tham gia công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đồng thời, Công an tỉnh Tây Ninh cần tập trung rà soát các chỉ tiêu công tác bộ giao để chuẩn bị tổng kết năm 2022, triển khai các chỉ thị nghị quyết của Trung ương, Bộ Công an về các nhiệm vụ công tác của lực lượng công an.
Công tác cải cách hành chính, xây dựng lực lượng, hậu cần, tài chính, xây dựng trang bị cơ sở vật chất doanh trại đơn vị.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh về công tác quản lý sử dụng đất an ninh, công tác rà soát, sắp xếp quỹ đất, cơ sở nhà, đất, xây dựng doanh trại, mua sắm trang thiết bị, phương tiện kỹ thuật.
Công an tỉnh Tây Ninh cần phối hợp chặt chẽ với Ủy ban nhân dân tỉnh và các ban ngành chức năng của địa phương, bảo đảm thực hiện đúng quy định của pháp luật, sớm xây dựng ổn định cơ sở vật chất, trụ sở làm việc để lực lượng công an thực hiện hiệu quả nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Đối với một số vấn đề còn tồn tại vướng mắc khó khăn, Công an tỉnh Tây Ninh cần phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an rà soát, đánh giá và tập hợp để báo cáo lãnh đạo bộ có phương án giải quyết theo quy định.
Tại Hà Nội vào sáng nay, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật phối hợp với Học viện Báo chí và Tuyên truyền đã tổ chức hội thảo khoa học quốc gia vai trò của báo chí xuất bản trong công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng và đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch ở Việt Nam hiện nay.
Hội thảo có sự tham gia của các chuyên gia, nhà nghiên cứu đầu ngành về công tác tư tưởng văn hóa của Đảng, đại diện của các cơ quan báo chí xuất bản và đơn vị giảng dạy báo chí xuất bản.
Hội thảo được tổ chức nhằm tổng kết, đánh giá hiệu quả sau 4 năm triển khai nghị quyết số 35 NQTVK ngày 22 tháng 10 năm 2018 của Bộ Chính trị về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới.
Trong quá trình diễn ra hội thảo.
Các đại biểu tập trung thảo luận, làm rõ những nội dung khoa học như vai trò của báo chí, xuất bản trong bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Nhận diện những âm mưu, thủ đoạn của các thế lực thù địch nhằm chống phá nền tảng tư tưởng của Đảng trong đời sống xã hội và trên không gian mạng.
Từ đó phân tích, dự báo những tác động, thách thức của môi trường Internet, chuyển đổi số cũng như sự tác động của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 hiện nay đối với báo chí, xuất bản Việt Nam trong công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.

Đảo. Đây là ấn phẩm văn hóa mang đặc trưng riêng của lực lượng công an nhân dân, thể hiện truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân và xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Với nội dung ý nghĩa, hình thức đẹp, phong phú về thể loại, Bộ lịch Công an Nhân dân năm 2023 sẽ mang sắc xuân ấm áp đến mọi nhà, góp thêm những sắc màu mới cho cán bộ chiến sĩ công an nói riêng và nhân dân trên cả nước nói chung để cùng nhau đón xuân Quý Mão 2023 trọn vẹn.